Về đã được cách ly từ trước. Liên quan đến các ca mắc cộng đồng này, thị xã Thái Hòa đã tiến hành phong tỏa 20 hộ dân tại khối Quang Minh, tiếp tục điều tra F1 và tiến hành lấy mẫu người dân trong khu vực. Riêng ca mắc tại phường Trung Đô, cơ quan chức năng đã phong tỏa một phần khối 11 và khối 12 trên tuyến đường Lê Doãn Nhã với tổng số 14 hộ dân, bao gồm 7 hộ tại khối 11 và 7 hộ tại khối 12. Trước đó vào ngày 29 tháng 10, Nghệ An ghi nhận 5 ca cộng đồng ghi nhận tại xóm Văn Học, xã Quỳnh Bảng, huyện Quỳnh Lưu là các thành viên trong gia đình bao gồm.
Hai vợ chồng bệnh nhân HDN, nam sinh năm 1982 và bệnh nhân NTD, nữ sinh năm 1986, cùng ba người con trai của hai vợ chồng, lần lượt sinh năm 2006, 2010 và 2000.
Ông Trần Xuân Nhương, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Quỳnh Lưu cho biết, có hơn 270 F1 liên quan đến ba người con của hai vợ chồng bệnh nhân này.
Cụ thể, trong hơn 270 F1 có đến 240 em học sinh và 30 giáo viên.
Sau khi xuất hiện các ca bệnh, phòng yêu cầu các trường, cơ sở giáo dục ở năm xã có liên quan dừng việc dạy học trực tiếp và chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Cũng theo ông Nhương, trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Quỳnh Lưu luôn chủ động trong việc dạy và học.
Do đó, việc chuyển học trực tiếp sang học trực tuyến không khiến các em bỡ ngỡ.

Phượng Cách, Ngọc Mỹ, Tuyết Nghĩa. Lực lượng chức năng của huyện và các địa phương đã điều tra truy vết, đưa đi cách ly y tế tập trung 539 trường hợp F1, 40 trường hợp F1 là trẻ em và người bệnh nền được cách ly tại nhà theo quy định. Đồng thời, huyện cũng đã ra quyết định cách ly tại nhà 3.250 trường hợp F2, hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe tại nhà gần 7.000 trường hợp F3. Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, hiện thành phố có hai chùm ca bệnh diễn biến phức tạp, gồm chùm ở thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai và chùm ở xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, hiện đã ghi nhận 30 ca mắc.
Hai chùm ca bệnh này có liên quan đến đám hiếu, đám cưới và liên quan đến các cơ quan, công sở. Do vậy, lượng người có tiếp xúc với F0 nhiều, công tác điều tra, truy vết, xét nghiệm tiếp tục được triển khai để tiến tới khoanh vùng, dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Cùng với đó, thành phố đang thực hiện giám sát người về từ các địa phương có dịch, đến nay đã giả soát, quản lý và giám sát sức khỏe 8.153 người từ các tỉnh miền Nam.
Trong đó, phát hiện 48 trường hợp dương tính, bao gồm 34 người trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, 6 người về từ tỉnh Đồng Nai, 3 người về từ tỉnh Bình Dương, 2 người về từ Quảng Ngãi, 1 người về từ Tây Ninh, 1 người về từ Hà Giang và 1 người về từ Hà Nam.
Trong các ca dương tính này, ngoài trẻ em chưa đến tuổi tiêm chủng, có nhiều người đã được tiêm vaccine.
CDC Hà Nội khuyến cáo.
Kể cả khi đã tiêm vaccine, thậm chí tiêm đủ mũi, người dân cần tiếp tục thực hiện tốt biện pháp 5K, tốt nhất nên hạn chế tối đa việc đến những nơi đông người.
Khi phải đi đến trung tâm thương mại, siêu thị, bến xe, bến tàu, nơi công sở, người dân cần thực hiện quét mã QR code để thuận tiện cho việc truy vết khi phát hiện F.
Tính tới sáng ngày 30 tháng 10, Hà Nội đã tiêm được 9,78 triệu liều vaccine cho 6,07 triệu người từ 18 tuổi trở lên.
Triệu người đã được tiêm đủ hai mũi, tương đương gần 60% dân số từ
tám tuổi được tiêm hai mũi.